Tính đến thời điểm hiện tại, cả nước có trên 99% số xã đã qua 30 ngày không ghi nhận ổ dịch tả lợn châu Phi mới.
Và có công bố hết dịch bằng văn bản. Đây là điều kiện thuận lợi để người chăn nuôi tổ chức tái đàn, tăng đàn lợn.
Thông tin này được Bộ Nông nghiệp đưa ra tại hội nghị thúc đẩy chăn nuôi lợn tổ chức mới đây tại Hà Nội.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết, tính đến hết tháng 4, tổng đàn lợn cả nước đạt gần 24,89 triệu con.
Tương đương 80,3% so với tổng đàn trước khi có bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Trong đó có 9 tỉnh thành phố có tổng đàn lợn bằng hoặc cao hơn trước khi có dịch.
Tỉnh thành có đàn lợn bằng 80% đến dưới 100% trước khi có dịch.
Mặc dù công tác kiểm soát dịch bệnh và tái đàn đã đạt được những tín hiệu tích cực.
Bên cạnh đó là việc cho phép nhập khẩu thịt lợn với số lượng lớn.
Nhưng từ tháng 4 năm 2020 đến nay, giá thịt lợn vẫn đang ở mức cao.
Trước mục tiêu phải đưa giá thịt lợn về mức hợp lý.
Hiện nay, một số địa phương đã đẩy mạnh công tác tái đàn.
Các doanh nghiệp chăn nuôi cũng cam kết đẩy mạnh phát triển con giống.